Trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ nổ khí ga lớn gây thiệt hại về tài sản của một nhà hàng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 20 tháng 3 tại dãy nhà của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Vinh.
Nơi có quán karaoke Family và nhà hàng lẩu nướng không khói Sura BBQ, địa chỉ tại số 5 đường Trần Phú, thành phố Vinh.
Làm toàn bộ tài sản bên trong dãy nhà bị phá tan hoang.
Ngay khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 đã huy động 6 xe cứu hỏa và gần 100 chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa và di chuyển các bình ga còn lại ra khu vực an toàn.
Rất may không có thiệt hại về người, hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.